Đến với những sắc màu thế giới đáng chú ý, thưa quý vị, đội tuyển quốc gia Argentina.
Nhà vô địch World Cup 2022, đang trên máy bay về nước và sẽ ăn mừng chức vô địch World Cup 2022.
Vào ngày hôm nay 20 tháng 12, tại tượng đài trung tâm truyền thống của các lễ kỷ niệm thể thao.
Ở thủ đô Buenos Aires, Argentina.
Ngoài ra, chính phủ Argentina tuyên bố ngày 20 tháng 12 sẽ là ngày nghỉ lễ của quốc gia.
Để toàn dân có thể bày tỏ niềm vui sâu sắc nhất đối với đội tuyển quốc gia.
Sau khi đội tuyển quốc gia Argentina giành được chiếc cúp vàng danh giá tại World Cup 2022.
Người dân quốc gia Nam Mỹ này vẫn đang chìm đắm trong men say chiến thắng.
Và họ cũng đang mong chờ từng giờ để được chào đón những người hùng của họ trở về Tổ quốc.
Từ mảnh đất Trung Đông xa xôi.
Người dân Argentina đã đổ xuống đường ở khắp mọi nơi trên đất nước.
Và bày tỏ niềm háo hức chờ đợi sự xuất hiện của đội tuyển để tiếp tục ăn mừng.